Tại xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã diễn ra lễ khánh thành đưa vào vận hành nhà máy điện mặt trời Bình Nguyên.
Đây là nhà máy điện mặt trời có công suất lớn nhất tỉnh Quảng Ngãi, hòa lưới điện quốc gia.
Nhà máy điện năng lượng mặt trời Bình Nguyên có công suất hơn 49,6 MW, tổng vốn đầu tư trên 1.130 tỷ đồng.
Được xây dựng trên diện tích hơn 56 hectare.
Nhà máy sử dụng công nghệ quang điện với hơn 150.320 tấm PV, chuyển đổi trực tiếp ánh sáng mặt trời thành năng lượng điện.
Các hệ thống inverter, máy biến áp, trạm biến áp 22 trên 110 kV, công suất 63 MV ampe. Nhà máy đưa vào vận hành thương mại sau 8 tháng xây dựng.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có hai nhà máy điện mặt trời có thể sản xuất và phát lưới điện quốc gia trên 100 triệu kwh điện mỗi năm.
Sự thành công của các dự án đang mở ra hướng sử dụng năng lượng tái tạo từ điện mặt trời.
Góp phần để đến năm hai nghìn hai mươi.
Ba mươi, nước ta đạt 20% sản lượng điện từ năng lượng tái tạo.